Tiếp tục thông tin về phiên xét xử 6 bị cáo trong vụ án xảy ra tại nơi là gọi là Tịnh Thất Bồng Lai hay Thiền A bên bờ vũ trụ.
Bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Phiên tòa đã phải tạm ngừng hai lần để hội ý.
Như tin đã đưa, 6 bị cáo gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, Cao Thị Cúc và Lê Thanh Nhị Nguyên.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2021, các bị cáo trên đã sử dụng phương tiện như máy tính, điện thoại di động để đăng tải lên mạng xã hội những thông tin sai sự thật.
Bịa đặt, xuyên tạc nhằm tuyên truyền kích động, xúc phạm uy tín của công an huyện Đức Hòa, xúc phạm Phật giáo, làm ảnh hưởng an ninh chính trị, trật tự xã hội ở địa phương.
Cơ quan điều tra xác định các bị cáo đã đăng tải 5 video và một bài viết trên mạng xã hội. Qua phân tích, giám định và xác định đây là hành vi có tổ chức.
Xâm phạm đến cơ quan nhà nước, tổ chức tôn giáo và cá nhân.
Tại phiên xét xử hôm nay, tòa đã triệu tập một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan, trong đó có cha mẹ Diễm My, nạn nhân được cho là bị bắt cóc, và ông Võ Văn Thắng, điều viên công an huyện Đức Hòa.
Nhiều bị hại và nhân chứng đã có mặt, có đơn xin vắng mặt.
Trước những ý kiến xin hoãn phiên tòa, đề nghị thay đổi chủ tọa vì không đáp ứng được kiến nghị của luật sư, hội đồng xét xử đã phải hai lần hội ý và quyết định tiếp tục phiên tòa.
Tiếp tục là các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã mở lại phiên xét xử 6 bị cáo trong vụ án xảy ra tại nơi gọi là Tịnh Thất Bồng Lai hay Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6, Tòa nhân dân huyện Đức Hòa đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Sáu bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tuy nhiên, phiên sơ thẩm bị hủy do luật sư của các bị cáo có đơn xin hoãn để có thời gian nghiên cứu hồ sơ.
Sáu bị cáo gồm Lê Tùng Vân sinh năm 1932, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, Cao Thị Cúc và Lê Thanh Nhị Nguyên.
Theo cáo trạng, từ chỉ đạo của Lê Tùng Vân từ năm 2019 đến năm 2021, các bị cáo đã đăng tải các bài viết, clip trên mạng xã hội.
Với những thông tin sai sự thật, bịa đặt xuyên tạc nhằm tuyên truyền kích động.
Xúc phạm uy tín của cơ quan công an huyện Đức Hòa, xúc phạm Phật giáo, xúc phạm danh dự và nhân phẩm của cá nhân ông Trần Ngọc Thảo, tức Thượng tọa Thích Nhật Từ.
Hành vi của các bị cáo ở tỉnh thất Bồng Lai là gian dựng, đăng tải 5 clip trên các kênh YouTube.
Trong số này có 4 clip đăng tải trên tài khoản Nam Chú Tiểu Thiền Am bên bờ vũ trụ và một clip có tiêu đề.
Cầu cứu gấp, Tịnh thất Bồng Lai sắp đổ máu, Diễm My bị bắt cóc, mất tích tại đồn công an.
Tại phiên xét xử, Công an tỉnh Long An, Công an huyện Đức Hòa đã bố trí lực lượng nhiều vòng để đảm bảo an ninh trật tự.
Việc kiểm tra an ninh cũng được thực hiện gắt gao.
Đã có thư khen gửi Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị cá nhân đã kịp thời cứu 4 nạn nhân ra khỏi đám cháy xảy ra tại số nhà 378 Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nội dung thư khen nêu rõ.
Khoảng gần 1 giờ ngày 18 tháng 7 năm 2022, xảy ra vụ cháy lớn tại số nhà 378 Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nhận được tin báo, Công an quận Hoàn Kiếm đã điều động một xe chỉ huy, hai xe chữa cháy, đồng thời xin chi viện hai xe chữa cháy của Công an quận Ba Đình nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Khi đến nơi, đám cháy đã bao trùm toàn bộ diện tích tầng 1, đồng thời phát hiện có 4 người mắc kẹt trong nhà đã di chuyển lên khu vực tầng mái của ngôi nhà. Các
Tầng của ngôi nhà có nhiều khói khí độc, nếu không được cứu nạn và di chuyển ra bên ngoài sẽ có nguy cơ dẫn đến tử vong.
Trước tình huống trên, đồng chí Hoàng Trung Kiên, Phó trưởng Công an quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy triển khai phương án, nhanh chóng tổ chức tìm kiếm, giải cứu các nạn nhân mắc kẹt.
trước tình huống trên đồng chí hoàng trung kiên phó trưởng công an quận hoàn kiếm đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy triển khai phương án nhanh chóng tổ chức tìm kiếm giải cứu các nạn nhân mắc kẹt
Tuy nhiên, việc tìm kiếm việc làm ở Campuchia qua các trang mạng xã hội hay qua những lời rụ rỗ đã và đang tiềm ẩn nhiều rủi ro và hệ lụy. Vì vậy, người dân cần hết sức tỉnh táo, tránh rơi vào tình trạng tiền mất tật mang.
Về vụ nhóm đối tượng bắt giữ người nhốt vào chuồng chó, cướp tài sản rồi đánh đập dẫn đến tử vong, Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa kết thúc điều tra, chuyển văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk để điều tra theo thẩm quyền.
Nhóm đối tượng gồm Trần Minh Phụng, Hoàng Văn Truyền và vợ của Truyền là Nguyễn Thị Truyền, trú tại xã Ea Hu, huyện Chư Quynh. Nạn nhân trong vụ án này là anh Trương Thiên Ân, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo kết quả điều tra, Hoàng Văn Truyền cho Ân mượn 3,5 triệu đồng, còn Phụng chuyển cho Ân 1,5 triệu đồng để nhờ mua ma túy. Tuy nhiên, Ân không trả lại tiền cho Truyền và cũng không mua ma túy cho Phụng nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Sáng ngày 3 tháng 12 năm 2021, biết Ân từ tp hcm.
Lên Đắk Lắk và đang ở nhà của Truyền nên Phụng đã nhờ Truyền giữ Ân lại. Sau đó Truyền đã đến ép Ân vào chuồng chó khóa lại. Hai đối tượng sau đó đưa Ân đến dãy cà phê của gia đình rồi Phụng và vợ chồng Truyền hành hung Ân.
Bị ép buộc, Ân đã điện thoại cho người thân chuyển trước 500.000 đồng vào tài khoản của vợ Truyền. Sau đó các đối tượng tiếp tục đánh đập để đòi số tiền còn lại.
Đến 17 giờ cùng ngày, khi thấy Ân bất tỉnh, các đối tượng mới chở đến trạm y tế xã cấp cứu rồi bỏ về.
Do viêm cơ tim cấp dẫn đến suy tuần hoàn cấp không hồi phục, nạn nhân đã tử vong. Công an huyện Chư Quynh đã khởi tố Trần Minh Phụng và Hoàng Văn Truyền về hai tội giữ người trái pháp luật và cướp tài sản, khởi tố Nguyễn Thị Truyền về tội cướp tài sản.
Xuất phát từ mâu thuẫn trong trận đá bóng của trẻ con.
Cả chục người đã dùng hung khí xông vào hỗn chiến khiến cho một người tử vong.
Ngay trong tối qua, Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đã bắt khẩn cấp 8.
Người có liên quan đến vụ hỗn chiến này.
Vụ hỗn chiến xảy ra tại khuôn viên trung cư Cây Mai ở phường 16 quận 11 khiến cho Lê Quang Tiến tử vong.
Người trực tiếp đâm Tiến tử vong là Lương Duyên Doanh Phương bị điều tra về hành vi giết người.
Bảy đối tượng còn lại bị xử lý vì hành vi cố ý gây thương tích.
Nguyên nhân dẫn đến án mạng bước đầu được xác định là con của Phương đá bóng trúng vào con của Huỳnh Thị Bích Dung.
Sau đó giữa hai người lớn xảy ra mâu thuẫn.
Dung đã gọi điện cho em gái là Ngô Thị Tường Vi và Lê Quang Tiến cùng hai người đàn ông khác đến hỗ trợ.
Lúc này Phương đã vào nhà lánh mặt.
Tuy nhiên trong khi đi bộ ra công viên, Phương gặp lại con của Dung nên đã lấy dao ra đe dọa cháu bé.
Dung đã kéo khoảng 10 người đến trước nhà của Phương để giải quyết.
Hậu quả của vụ việc là Tiến bị Phương đâm gây thương tích nặng và tử vong sau đó.
Ba cha con của Phương cũng bị thương tích nặng.
Sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Lòng, xã Hoàng Tân, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Lê Trí Trọng, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Và đối tượng Đặng Ngọc Tuấn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Quảng Nhân, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội trộm tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp.
Nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.